Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh thành phố Cần Thơ cho biết.
Mưa to kèm theo rông lốc trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8 đã làm sập tốc mái 83 căn nhà tại 4 quận huyện.
Gồm Cái Răng, Thốt Nốt, Vĩnh Thạnh và Thới Lai, trong đó có 6 căn nhà bị sập hoàn toàn và một người bị thương.
Địa phương có nhà sập và tốc mái nhiều nhất là quận Cái Răng với 53 căn nhà.
Ngoài ra mưa rông còn làm đứt đường dây điện trung thế, gãy hai trụ điện hạ thế, làm mất điện tại khu công nghiệp Hưng Phú.
phường Phú Thứ, ảnh hưởng đến sản xuất của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Quận Thốt Nốt có 8 nhà bị tốc mái. Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại.
Sửa chữa lại nhà cửa ngay trong ngày. Ngành điện lực cũng khẩn trương khắc phục sự cố, đảm bảo cung cấp điện trong ngày.
Phục vụ cho doanh nghiệp và người dân, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã hỗ trợ hai hộ dân bị ảnh hưởng nặng ở quận Cái Răng với số tiền 13 triệu đồng.
Từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã xảy ra 18 đợt mưa kèm theo rông lốc làm sập 25 căn nhà.